Sau gần nửa năm theo dõi, công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công đường dây ma túy cực lớn, sử dụng vũ khí.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng Nguyễn Tuấn Vũ, sinh năm 1989, thường trú tại thành phố Hà Nội.
Tháng 12 năm 2015, qua nguồn tin do người dân cung cấp, đội cảnh sát điều tra về ma túy công an quận Thủ Đức.
Ghi nhận có một đối tượng đang cung cấp ma túy cho các con nghiện trên địa bàn quận.
Công an quận Thủ Đức xác lập chuyên án tiến hành điều tra làm rõ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an bắt quả tang Nguyễn Văn Quân sinh năm 1986, ngụ Hải Dương.
Đang tạm giữ một số ma túy. Quân khai thường xuyên sử dụng và mua ma túy từ Nguyễn Tuấn Vũ.
Sinh năm 1989, ngụ Hà Nội.
Qua truy xét, ngày 17 tháng 5 năm 2016, công an bắt được Vũ khi đối tượng này đang đi giao ma túy.
Trong chuyên án này thì qua đánh giá thì đối tượng là đối tượng trẻ. Vũ thì sinh năm 1989, đối tượng trẻ.
Và cái hình thức hoạt động của đối tượng là từ ở ngoài các tỉnh từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh để hoạt động.
Và mua tận gốc, bán tận ngọn, tức là ra thực cái cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn để mua hàng.
Và vận chuyển vào phía Nam.
Và cái Vũ là được là thường xuyên di chuyển nơi ở mà chủ yếu dựa vào các cái chung cư và các khách sạn.
Đường dây mua ma túy của Nguyễn Tuấn Vũ và đồng bọn đã hoạt động từ hơn nửa năm nay.
Để tránh sự truy đuổi của cảnh sát.
Vũ ra Lạng Sơn mua ma túy.
Rồi cho vào hộp hàng hóa gửi xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi lần Vũ lấy hơn 1,1 kg ma túy đem chia nhỏ bán cho các đối tượng.
Khám xét căn nhà mà đối tượng này thuê để ở và làm nơi buôn bán ma túy.
Công an thu giữ hơn 500 gram ma túy và một khẩu súng quân dụng K59.
Đây là một chuyên án có quy mô và tính chất nghiêm trọng.
Đối tượng phạm tội còn trẻ, mức độ liều lĩnh, có hung khí nguy hiểm.
Và sẵn sàng chống trả khi bị cảnh sát truy đuổi.
Quá trình trinh sát để khám phá vụ án gặp khá nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với sự kiên trì vất vả đeo bám gần nửa năm trời.
Cuối cùng các trinh sát đã khám phá thành công. Thì phải nói rằng là chúng tôi đầu tư phải rất là nhiều công sức và lực lượng trinh sát phải bám ngày đêm, có nghĩa là không một lúc.
Cứ nơi nào và đi đâu chúng tôi cũng phải có mặt để thực hiện cái nhiệm vụ mà đảm bảo được cái yêu cầu nắm bắt được cái di biến động của đối tượng. Chuyên án khép lại với 3 đối tượng bị tạm giữ.
Hơn 700 gram ma túy và một khẩu súng.
Đây là chiến công của tập thể đội cảnh sát điều tra về ma túy công an quận Thủ Đức.
Trong trận chiến với cá chết trắng để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.